Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị, từ ngày 1 tháng 10 năm 2017 sẽ tăng giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Cho các đối tượng không thuộc phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn tỉnh.
Ngành y tế tỉnh Quảng Trị đã chủ động gì cho việc tăng giá đợt này?
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Để chuẩn bị cho việc tăng giá viện phí, Trung tâm Y tế thành phố Đông Hà đã triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm tuyên truyền cho người dân và quán triệt cho cán bộ nhân viên y tế về chủ trương tăng viện phí.
Bệnh nhân đến khám chữa bệnh cũng hiểu rõ, chuẩn bị tinh thần để thực hiện tốt.
Trung tâm thực hiện thu đúng, thu đủ theo đúng quy định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Và sử dụng nguồn thu đúng mục đích, đảm bảo công khai, minh bạch.
Tôi nghĩ là một là bảo đảm cho cái việc lợi ích của quốc gia.
Thứ hai là bảo đảm quyền lợi bình đẳng cho mọi người dân.
Để thực hiện được cái.
Bảo đảm cái sức khỏe cho mọi người.
Ngày 5 tháng 9 năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có quyết định về việc thực hiện giá dịch vụ khám.
Chữa bệnh cho đối tượng không thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 10 năm 2015.
Theo đó, sẽ có hơn 1.900 dịch vụ y tế đối với nhóm đối tượng không có thẻ bảo hiểm y tế.
Và một số dịch vụ khám, chữa bệnh không thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế sẽ được điều chỉnh tăng.
Các cơ sở khám chữa bệnh thì chúng tôi đã có cái sắp xếp lại.
Để làm sao mà khi bệnh nhân đến khám chữa bệnh á, thì phải được đón tiếp một cách chu đáo.
Có cái phòng đợi, có phòng đợi, rồi các cái dịch vụ phải làm rất là nhanh chóng, thuận lợi cho người bệnh.
Sau khi áp dụng giá viện phí mới, bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế đã được quỹ bảo hiểm y tế.
Chi trả từ 80 đến 100%.
Tùy theo từng đối tượng thụ hưởng, bệnh nhân không có thẻ bảo hiểm y tế phải chi trả 100% toàn bộ chi phí khám chữa bệnh.
Nhất là đối với những bệnh nhân sử dụng các dịch vụ kỹ thuật cao thì con số này không hề nhỏ.
Chính vì vậy, việc tăng giá viện phí sẽ giúp người dân hiểu rõ hơn tầm quan trọng và ý nghĩa của bảo hiểm y tế.
Góp phần tăng tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế.